Tham gia các khóa đào tạo huấn luyện do tổ chức này thực hiện là phạm tội và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Đào Minh Quân đã cùng các đối tượng tham gia tổ chức này thường xuyên tuyên truyền, xuyên tạc chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Lôi kéo móc nối, thành lập tổ chức, phát triển lực lượng trong nước và tiến hành đưa người từ nước ngoài về Việt Nam, chỉ đạo thực hiện các hoạt động chống phá.
Và gần đây nhất, tổ chức này đã lợi dụng mạng xã hội để thu thập, đánh cắp thông tin cá nhân của công dân trong nước.
Nhằm phục vụ những mục đích phản động.
Để lôi kéo người dân tham gia, Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời đã dựng lên các chiêu trò như hứa hẹn phong chức tước.
Bổ nhiệm chức vụ cho các thành viên. Đồng thời, tổ chức này còn vẽ ra nhiều dự án cùng những lời hứa sẽ cấp đất.
Xây nhà để đánh vào lòng tham của một số người nhẹ dạ, thiếu hiểu biết.
Của tổ chức này là do vận động rồi kêu gọi đóng góp của một số thành viên và một số ít thông qua các cái hoạt động gây quỹ như là tổ chức các chương trình văn nghệ từ thiện. Bên cạnh đó thì tổ chức này cũng thực hiện các cái hoạt động lừa đảo một số đông ở cộng đồng người Việt Nam nhẹ dạ cả tin ủng hộ cái tổ chức này.
Về thực lực thì tôi cho đây là một tổ chức tuy không có thực lực lớn nhưng hoạt động theo phương thức rất manh động, khủng bố và phá hoại.
Gần đây nhất, 12 bị cáo tham gia tổ chức khủng bố này đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt thích đáng về hành vi phạm tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Khi được nói lời cuối cùng, các bị cáo đều thừa nhận hành vi, thừa nhận sai lầm và mong muốn hội đồng xét xử xem xét khoan hồng khi lượng hình và hứa sẽ không bao giờ tái phạm.
Tuy nhiên mới đây, tổ chức khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời lại tiếp tục tuyên truyền lôi kéo người dân tham gia cái gọi là.
Trưng cầu dân ý, bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Điều đáng nói là chúng đã triệt để lợi dụng dữ liệu thông tin cá nhân của người dân để thực hiện hoạt động này.
Gần đây, một số người dân trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc có đơn trình báo cơ quan công an về việc thông tin cá nhân của họ bị các đối tượng của tổ chức khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời sử dụng để đăng ký vào các hoạt động.
trưng cầu dân ý bầu đào minh quân làm tổng thống đệ tam việt nam cộng hòa
Đối tượng cầm đầu là Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Điều này khiến người dân vô cùng bức xúc và đã phối hợp với cơ quan chức năng để làm rõ hành vi của các đối tượng phản động.
Sự việc cũng cho thấy người dân giờ đây đã chủ động nhận diện và kiên quyết đấu tranh với những hoạt động chống phá từ các tổ chức khủng bố.
Hoạt động trưng cầu dân Ý, bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Cấp phát nhà, cấp phát việc làm miễn phí nhằm thu hút người dân tham gia.
Hộ là chiêu trò mà tổ chức khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời đã sử dụng nhiều lần.
Tuy nhiên, bên cạnh thông tin trưng cầu dân ý thì ngay tại trang web của tổ chức này lại đăng tải loạt nội dung xúc phạm lãnh tụ và nhiều hành động phản động khác.
Điều đó cho thấy bộ mặt thật của tổ chức khủng bố này nên đã vấp phải sự phản đối của người dân.
Không có ai tin theo. Vì thế, tổ chức khủng bố này đã sử dụng chiêu thức khác bằng cách thu thập và đánh cắp thông tin cá nhân để phục vụ mục đích phản động.
Thời gian vừa qua thì đã xảy ra những sự vụ là những cái thông tin, những cái danh tính đấy được sử dụng để làm những cái việc xấu ở trên mạng.
Ảnh hưởng đến chính bản thân những người sở hữu những thông tin như vậy.
Và tình trạng này thì cũng đã tiếp diễn một thời gian dài và có những cái biến tướng dưới các hình dạng khác nhau.
Qua điều tra, lực lượng công an xác định các đối tượng đã sử dụng nhiều thủ đoạn để thu thập và đánh cắp thông tin cá nhân.
Như mạo danh cơ quan chức năng đề nghị người dân cung cấp thông tin cá nhân, tìm kiếm các giấy tờ người dân.
Để lộ trên mạng xã hội, sử dụng tin tặc tấn công, đánh cắp thông tin.
Sau đó, các thông tin cá nhân này được cung cấp cho tổ chức phản động để điền vào bản đăng ký tham gia trưng cầu dân ý.
Bầu đối tượng cầm đầu là Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Đây là các hành vi tiếp tay cho tổ chức khủng bố của số phần tử xấu hiện đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Xử lý đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thực tế, khi các tổ chức khủng bố sử dụng thông tin cá nhân để thực hiện.
Các hành vi phạm tội sẽ không chỉ gây ảnh hưởng đến an ninh quốc gia mà còn ảnh hưởng đến đời sống.
Vi phạm quyền con người, quyền công dân của chính những người dân bị lộ lọt dữ liệu cá nhân. Cái việc đấy gây ra rất nhiều hệ lụy đối với người bị lộ lọt cái dữ liệu và thông tin cá nhân.
Khi sử dụng cái dữ liệu trên mạng như là một thông tin để bôi nhọ, để đưa tin giả làm ảnh hưởng đến cuộc sống của cái người có thông tin bị lộ lọt. Khi người dân đã nhận diện được hành vi chống phá của các đối tượng phản động.
Thì dù sử dụng thủ đoạn chiêu trò gì, tổ chức khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời cũng phải nhận lấy sự thất bại.
Với tinh thần đoàn kết dân tộc, có trách nhiệm trong bảo đảm an ninh quốc gia.
Những người dân vốn là nạn nhân bị khai thác dữ liệu cá nhân đã đưa những đối tượng thực hiện hành vi này ra xử lý trước pháp luật.
Đối với lại người dân.
Những người hiện nay sử dụng các nền tảng trên mạng internet, trên không gian mạng.
Thì trước tiên chúng tôi cũng khuyến nghị là chúng ta không đánh đổi cái tiện ích về mặt công nghệ, về mặt đời sống.
Đối với việc mà có những đơn vị họ thu thập thông tin của mình thì cũng phải hết sức cân nhắc.
Chẳng hạn như đơn giản thôi, khi chúng ta đi ra siêu thị điền thông tin nhà riêng, thông tin hộ khẩu.
Thông tin số điện thoại, thông tin ngày tháng năm sinh là những cái chúng ta cũng phải hết sức cân nhắc.
Thực tế, dù ở quốc gia nào thì công nghệ phát triển để giúp nâng cao đời sống người dân.
Mạng xã hội phát triển để giúp kết nối mọi người.
Chứ không phải là phương tiện để các thế lực phản động sử dụng. Nhằm.
Chia rẽ, phá hoại nền độc lập của đất nước và cuộc sống bình yên của nhân dân. 48.
Năm đã trôi qua kể từ khi đất nước thống nhất, non sông thu về một mối.
Người dân Việt Nam đi vào thời kỳ hòa bình, ổn định.
Tuy nhiên, tổ chức khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam.
Lâm thời vẫn tiếp tục mù quáng theo đuổi mục đích chống phá vô nghĩa.
Thì sẽ càng lạc lõng và lùi dần ở phía sau trong sự phát triển của đất nước.
Từ thủ đoạn sử dụng thông tin cá nhân để chống phá của tổ chức khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Người dân cần tỉnh táo, nâng cao cảnh giác, nhất là khi sử dụng mạng xã hội.
Theo dõi thông tin trên mạng internet, nâng cao ý thức trách nhiệm trong bảo vệ thông tin cá nhân.
Dữ liệu điện tử.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân cho các đối tượng xấu.
Không nên đăng tải hình ảnh, giấy tờ cá nhân lên các ứng dụng mạng xã hội.
Chỉ cung cấp xuất trình giấy tờ cá nhân khi cơ quan nhà nước có thẩm quyền và lực lượng chức năng yêu cầu xuất trình.
Cung cấp thông tin, sử dụng các dịch vụ công, xác thực điện tử từ các ứng dụng tin cậy.
Ngoài ra, khi phát hiện các đối tượng tham gia các tổ chức phản động khủng bố.
Cần kịp thời thông báo cho cơ quan công an gần nhất để phối hợp xử lý.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay cũng xin được dừng lại tại đây.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.